Sâu vào đất liền theo hướng Tây Tây Bắc và tan dần. Tuy nhiên thì hoàn lưu sau bão đã gây mưa lớn ở khu vực Nam Trung Bộ và Đông Nam Bộ. Nhiều địa phương đã hứng chịu những thiệt hại ban đầu do bão và hoàn lưu bão gây ra. Báo cáo sơ bộ cho thấy tình hình thiệt hại ban đầu do bão số 9 gây ra tính đến ngày 26 tháng 11 đã làm một người chết ở thành phố Hồ Chí Minh do cây đổ đè chết. Ngoài ra có 51 nhà bị sập đổ hư hỏng, số tàu bị chìm hỏng là 46 thuyền. Thiệt hại về lồng bè.
99 cái. Về giao thông, đã có hai vị trí đường sắt bị sự cố tại Ninh Thuận, 1.500 m đường quốc lộ bị ngập tại Bình Dương, 170 m đường tỉnh bị sạt lở hư hỏng, đê kè bị sạt lở hư hỏng 2.663 m tại Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo từ nay cho đến ngày 28 tháng 11, trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận và các tỉnh miền Đông Nam Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2, cấp 3.
Mưa to vào sáng sớm ngày hôm nay đã gây ngập nhiều khu vực ở phía bắc của tỉnh Phú Yên. Mặc dù hiện không còn xảy ra mưa lớn trên diện rộng, thế nhưng lượng nước rút quá chậm. Chính vì vậy đã khiến cho nhiều khu vực dân cư vùng trũng thấp ở huyện Tuy An của tỉnh Phú Yên vẫn còn bị nước ngập úng và cô lập.
Riêng tại thôn Tân Long, xã An Cư, huyện Tuy An, nước lớn từ thượng lưu đổ kèm theo tình trạng nước từ đầm Ô Loan dâng cao do triều cường.
Trong khi các bờ bao ngăn mặn ở đây không phát huy công năng, nên đến trưa nay nước lớn vẫn còn gây ngập một số khu vực trong khu dân cư từ 0,5 mét. Các loại phương tiện không thể lưu thông, người dân hoặc phải lội bộ hoặc phải dùng thuyền để di chuyển.
Ngoài ra, một số vùng thấp ven sông Bàn Thạch và sông Kỳ Lộ thuộc các huyện Tây Hòa, Đông Hòa, Đồng Xuân hiện nước vẫn chưa rút. Chính quyền địa phương tiếp tục cảnh giới và không cho người dân qua lại các vùng ngập lụt.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn huyện Tuy An, do ảnh hưởng của cơn bão số 9, địa phương này đã có gần 170 ngôi nhà bị sập, siêu vẹo, nhiều công trình giao thông thủy lợi bị xói lở.
Có trên 40 hectare lúa vụ đang vào kỳ làm đồng và hoa màu khác bị nước lớn gây ngập úng và hư hại.
Ước tính thiệt hại do cơn bão số 9 gây ra trên địa bàn huyện Tuy An, địa phương bị ngập nặng nhất tỉnh Phú Yên, là khoảng hơn 4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của cơn bão số 9 thì từ chiều ngày 24 cho đến sáng ngày hôm nay.
Tháng 11, trên địa bàn của tỉnh Lâm Đồng đã có mưa lớn kéo dài gây ngập lụt và thiệt hại nhiều diện tích rau màu, cà phê.
Tại địa bàn huyện Đơn Dương có trên 70 hectare rau màu bị thiệt hại, nhiều tuyến đường cầu cống bị ngập và nước lũ tràn qua.
Diện tích rau màu bị ngập lụt tập trung chủ yếu ở hai xã Bó và Ca Đơn thuộc chỗ nước ngập đến 1,5 mét.
Nhiều cầu cống, hồ đập trên địa bàn hiện vẫn đang cử lực lượng trực gác tại các điểm trọng yếu.
Riêng cầu Ông Thiều, xã Tu Cha tạm ngưng lưu thông đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại huyện Đức Trọng, nước ngập hàng trăm hecta cà phê và rau màu, dọc suối từ xã Đạ Khuynh đến xã Tà Hin.
Tại Bảo Lộc, nước dâng cao dọc sông Đại Nga và sông Đại Bình, nhiều nhà dân ở vùng thấp bị nước ngập vào nhà và chuồng trại.
Gây ảnh hưởng lớn đến sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp.
Hiện lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đang tập trung khắc phục hậu quả của lũ lụt.
Thưa quý vị, sau một thời gian bị tê liệt và chia cắt vì ảnh hưởng nặng nề của cơn bão số 9.
Thì tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua tỉnh Ninh Thuận đã chính thức được thông tuyến vào sáng ngày hôm nay 26 tháng 11.
Vào khoảng 23 h ngày 24 tháng 11, do ảnh hưởng của cơn bão số 9 gây mưa lớn kéo dài.
Nước từ thượng nguồn đổ về rất mạnh đã làm xói lở, cuốn trôi nền đường sắt tại hai vị trí.
Ngoài ra nhiều vị trí đường dây bị ngập gây sạt lở gần chục điểm kéo dài chừng 300 mét.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, công ty cổ phần đường sắt Thuận Hải, đơn vị quản lý tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua tỉnh Ninh Thuận.
Đã huy động gần 200 cán bộ, nhân viên khẩn trương khắc phục các điểm bị xói mòn, cuốn trôi nền đá.
Tuy nhiên, do vị trí nền đường sắt bị cuốn trôi, tại địa phương liên tục xuất hiện mưa lớn.
Đã khiến cho việc khắc phục gặp rất nhiều khó khăn, mất rất nhiều thời gian.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, công ty cổ phần đường sắt Thuận Hải đang tiếp tục theo dõi vị trí các điểm sung yếu.
Có nguy cơ bị ngập, sạt lở để chủ động khắc phục khi xảy ra sự cố.
Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Và ngày hôm nay, Công an huyện Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình cho biết.
Cơ quan này vừa ký quyết định khởi tố vụ án liên quan đến việc một giáo viên ở trường trung học cơ sở Duy Ninh ra lệnh tát học sinh 231 cái.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, vào chiều ngày 19 tháng 11, các em học sinh lớp 6.2 trường Trung học cơ sở Duy Ninh.
Huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình được ra khỏi lớp nghỉ giải lao.
Lúc này các bạn trong lớp phát hiện một học sinh trong lớp đã nói tục nên báo cáo cô giáo chủ nhiệm là cô Nguyễn Thị Phương Thủy.
cô thủy ra lệnh cho hai mươi ba
23 em học sinh có mặt trong lớp, mỗi bạn tát 10 cái vào má của bạn học sinh này để phạt tội vì vi phạm quy định do cô đặt ra.
Về nhà, em học sinh này suy kiệt cơ thể, hai bên má sưng tấy, gia đình phải đưa em vào bệnh viện điều trị.
Thưa quý vị, sau khi khởi tố vụ án, khởi tố bị can, vào chiều ngày hôm nay,
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba đối tượng là Phạm Hữu An sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, Lê Văn Nhị sinh năm 1977 và Lê Trung Dũng sinh năm.
1984, đều ở xã Xuân Quang, huyện Thọ Xuân về hành vi gây rối trật tự công cộng tại cảng hàng không Thọ Xuân.
Trước đó vào lúc 14 h 30 phút ngày 23 tháng 11 tại cảng hàng không Thọ Xuân.
Ba đối tượng Phạm Hữu An, Lê Văn Nhị và Lê Trung Dũng đã có hành vi chửi bới, hành hung nhân viên đại diện của hãng hàng không Vietjet Air.
Chứng kiến sự việc xảy ra.
Hai nhân viên kiểm soát an ninh là Trịnh Ngọc Hoàn và Vũ Quốc Hội đã can ngăn thì bị Lê Trung Dũng đánh vào mặt.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã chỉ đạo công an huyện Thọ Xuân khẩn trương tiến hành điều tra làm rõ sự việc.
Sau khi điều tra xác minh, căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thọ Xuân đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba đối tượng trên.
Ngày 25 tháng 11, Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam đã ra quyết định cấm bay 12 tháng đối với ba đối tượng này.
Kèm theo đó là một năm kiểm tra an ninh thân thể bắt buộc khi đi máy bay.
Công an huyện Thọ Xuân đã nhanh chóng chỉ đạo lực lượng cảnh sát điều tra tập trung vào cuộc.
Để thu thập tài liệu, củng cố chứng cứ pháp lý.
Và đến nay, chúng tôi đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 3 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan tố tụng.
Để tập trung điều tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm nhằm răn đe giáo dục phòng ngừa chung.
Để mục tiêu đảm bảo tốt an ninh trật tự khu vực cảng hàng không nói riêng.
Và trên địa bàn huyện Thọ Xuân nói chung.
Đề nghị nhân dân.
Khi đến những cái nơi công cộng.
Thì phải chấp hành nghiêm các quy định ở nơi công cộng.
Để tránh những cái việc gây mất an ninh trật tự sẽ bị xử lý nghiêm bất cứ là ai.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa làm rõ.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay.
Tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn.
Cục Phòng chống ma túy Bộ Công an Trung Quốc.
Đã bàn giao đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm cho công an Việt Nam.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vừa chuyển về.
Đối tượng là Nông Văn Khởi.
Nằm trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy triệt phá vào tháng 2 năm hai nghìn.
Đường dây này do đối tượng Trần Văn Bằng, 31 tuổi.
Chú tại xã Kim Xá, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc cầm đầu.
Ban chuyên án đã bắt giữ 5 đối tượng, thu 288 bánh heroin.
Riêng đối tượng Nông Văn Khởi được xác định là một mắt xích trong đường dây này.
Đã bỏ trốn sang Trung Quốc.
Vào tháng 7 năm 2018, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an Việt Nam.
Đã ra quyết định truy nã đối với Nông Văn Khởi.
Từ những thông tin của Công an Việt Nam cung cấp.
Vào tháng 10 năm 2018, Công an Trung Quốc đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nông Văn Khởi.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Huệ Châu, tỉnh Quảng Đông, thành Trung Quốc.
Thông tin chi tiết về vụ việc chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Diễm Loan rất vui được gặp lại quý vị trong bản tin nhịp sống.
24/7. Phóng sự hơn 4.000 người dân huyện Cần Giờ sơ tán đến nơi an toàn.
Sẽ là thông tin chính trong bản tin ngày hôm nay.
Như thường lệ, trước tiên mời quý vị cùng theo dõi những thông tin vừa được cập nhật.
Chiều nay ngày 26 tháng 11, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh.
Đang triển khai tìm kiếm nam thanh niên bị mất tích khi đang đi trong trời mưa bão.
Trước đó khuya ngày 25 tháng 11, anh Long 18 tuổi chạy xe máy trên đường Bến Lội.
Quận Bình Tân, giáp huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bị dòng nước quật ngã cuốn trôi.
Phát hiện vụ việc, một số nhân viên quán nhậu gần đó chạy ra hỗ trợ cứu giúp nạn nhân.
Nhưng bất lực.
Nhận tin báo, công an địa phương phối hợp với lực lượng cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đến hiện trường lấy lời khai nhân chứng, tổ chức tìm kiếm nạn nhân.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng chức năng cắt cử lực lượng bảo vệ dân phố.
Dân phòng quanh khu vực này nhắc nhở người dân.
Ngày 26 tháng 11, bão số 9 đã tan.
Người dân ở huyện ven biển Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương khắc phục thiệt hại do bão gây ra để ổn định cuộc sống.
Còn tại trung tâm thành phố, nhiều nơi vẫn đang bị ngập sâu.
Do ảnh hưởng của bão, hàng loạt cây xanh, cột điện bị ngã, hệ thống dây cáp viễn thông cũng bị kéo xệ.
Các nhân viên điện lực viễn thông khẩn trương tu sửa hệ thống điện, cáp viễn thông, khắc phục sự cố sau bão.
Nhà bà Trần Thị Thanh Mỹ trên đường Duyên Hải, thị trấn Cần Thạnh, huyện Cần Giờ cũng bị cây xanh đổ vào nhà.
Sáng nay đợi hết mưa gió mới dám ra dọn dẹp.
Chuẩn bị trước rồi, thành ra không có thiệt hại gì nhiều, chỉ mái tóc mái nhà thôi à. Rồi thì cũng vui rồi, không có thiệt hại gì người thì cũng đỡ rồi. Đó, với ba cái vật chất này thì không sao. Còn tại các quận huyện trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh, mưa lớn đêm qua đã khiến nhiều tuyến đường bị ngập nặng.
Tầng hầm của một số chung cư cũng chìm trong nước.
Sáng nay hàng trăm người dân phải dắt xe máy ra tiệm để sửa chữa.
nhiều ô tô bị ngập
Bị mắc kẹt trên đường từ đêm qua vẫn không thể di chuyển.
nhiều người bị mắc kẹt trên đường từ đêm qua vẫn không thể di chuyển
giờ nó càng đỡ rồi đó
Hiện chính quyền tp hcm đang tích cực hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống.
Đồng thời thống kê thiệt hại do bão gây ra.
Dự kiến tối nay, mưa lớn có thể xuất hiện kết hợp với triều cường.
Do đó người dân cần chú động đi lại để đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị, theo như tính toán của Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày, thành phố thải ra từ 8.000 đến 8.500 tấn chất thải sinh hoạt.
Việc áp dụng công nghệ.
Vào công tác phân loại rác không những mang lại sự tiện lợi cho chính người dân.
Mà còn giúp cho đơn vị tiết kiệm chi phí từ việc thiết lập quy trình khép kín.
Chỉ với vài thao tác trên ứng dụng phân loại rác này.
Anh Hùng đã có thể đặt lịch hẹn cho nhân viên thu gom rác.
Đến thu gom các rác thải đã phân loại của gia đình mình mà không cần phải đi tới bô rác.
Thêm vào đó, việc tích điểm để thu đổi quà cũng được thực hiện trực tiếp trên ứng dụng.
Ngoài ra, phần mềm còn giúp cho cả đơn vị thu gom tiết kiệm chi phí.
Vì tạo ra một mô hình khép kín từ người dân tới người thu gom rác.
Việc ứng dụng công nghệ vào công tác phân loại và thu gom rác.
Phần nào sẽ giúp công tác vận động người dân.
Dần hình thành thói quen phân loại rác tại chính hộ gia đình.
Cũng như giúp công tác phân loại rác của các đơn vị thu gom hiệu quả hơn.
Tuy nhiên, để công tác phân loại rác thải hiệu quả.
Thì việc làm cho người dân hiểu được lợi ích của việc phân loại.
Cho môi trường và kinh tế là điều cần thiết.
Công nghệ sẽ giúp giảm thiểu chi phí.
Cũng như là tối ưu hóa công tác vận hành của hoạt động thu gom rác này.
Hiện tại nếu không ứng dụng công nghệ.
Chúng ta sẽ lãng phí rất nhiều nguồn lực của xã hội.
Và bài toán phân loại rác sẽ còn kéo dài hơn nữa.
Là cần yêu cầu cái sự hợp tác của chính quyền địa phương.
Của cả hệ thống chính trị phường xã.
Để làm sao vận động người dân tham gia vào.
Và cái mục đích của chúng ta là phải làm cho người dân thấy được.
Là cái lợi ích thiết thực.
Vì hiện nay nếu như chúng ta không phân loại ra.
Thì tất cả các chất thải đó hiện nay cần phải đem đi chôn lấp.
Thì như vậy thì vừa tốn diện tích quỹ đất.
Mà vừa phải là tốn chi phí rất cao.
Trong khi đó thì chúng ta thấy rằng là.
Tất cả các loại rác hiện nay chúng ta đều sử dụng được hết.
Mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh thải ra trung bình.
Từ 8.000 đến 8.500 tấn rác thải sinh hoạt.
Nếu công tác phân loại rác tại nguồn không hiệu quả.
Không những ảnh hưởng xấu tới môi trường sống.
Mà còn gây lãng phí nguồn lực, chi phí và quỹ đất.
Để chôn lấp rác thải.

Bìm giá rẻ nhưng lại không rõ nguồn gốc.
Cùng tìm hiểu những nguy cơ đối với trẻ khi dùng loại bỉm này.
trong mục an toàn sống

Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Sơ kết 5 năm triển khai thực hiện kế hoạch số 91.
Khbca C61 ngày 24 tháng 4 năm 2003 của Bộ Công an về triển khai các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn cháy lớn.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tham dự có đại diện lãnh đạo Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, Vụ Quốc phòng An ninh.
Văn phòng Quốc hội, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Báo cáo tình hình kết quả 5 năm triển khai thực hiện kế hoạch số 91 tại hội nghị cho thấy.
Công an các đơn vị địa phương mà nòng cốt là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nỗ lực cố gắng triển khai nghiêm túc.
Có hiệu quả các chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an trong công tác phòng ngừa, ngăn chặn cháy lớn.
Trong 5 năm, toàn lực lượng đã thanh tra, kiểm tra, lập biên bản và ra quyết định xử phạt đối với hơn 70.000 trường hợp.
Vi phạm về phòng cháy chữa cháy với tổng số tiền nộp ngân sách là 183,9 tỷ đồng, đình chỉ hoạt động 1.115 trường hợp.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, công tác phòng ngừa, ngăn chặn cháy lớn vẫn còn một số hạn chế khó khăn.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quý Vương ghi nhận, biểu dương những nỗ lực, kết quả tích cực đã đạt được trong phòng ngừa, ngăn chặn cháy lớn.
Mà chủ công trong công tác này là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy toàn quốc.
Thứ trưởng nhấn mạnh. Triển khai các giải pháp tăng cường phòng.
tại hội nghị các đại biểu đã tham luận làm rõ những ưu quyết điểm tồn tại và nguyên nhân

Việc thực hiện kế hoạch số 91 về triển khai các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn cháy lớn thời gian vừa qua.
Và thực hiện có hiệu quả các biện pháp này trong những năm tiếp theo nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy lớn gây ra.
Đặc biệt là nâng cao trách nhiệm của các lực lượng có liên quan trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Kinh tế xã hội và nhập quốc tế của đất nước.
Để làm tốt công tác phòng chống cháy lớn, cần đề cao công tác điều tra cơ bản.
Phân loại cơ sở thuộc diện quản lý phòng cháy chữa cháy.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng yêu cầu tổ chức điều tra, rà soát, nắm chắc địa bàn.
Phân loại cơ sở theo mức độ nguy hiểm cháy nổ, lập hồ sơ theo dõi, quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo 100% các cơ sở, địa bàn thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Có đầy đủ hồ sơ theo dõi, quản lý.
Trên cơ sở đó, phân loại phân tích đánh giá mức độ nguy hiểm cháy nổ của từng cơ sở.
Và triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải pháp phòng ngừa, ngăn ngừa cháy lớn.
Chú trọng công tác thanh tra, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Kiên quyết xử lý nghiêm, công khai hóa các trường hợp vi phạm quy định của pháp luật phòng cháy chữa cháy.
Tin nhóm phóng viên chúng tôi vừa chuyển về vào chiều ngày hôm nay.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Cùng các đại biểu thuộc đoàn đại biểu tỉnh Bắc Ninh khóa 14 đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã thông báo tới cử tri những nội dung quan trọng.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Về công tác nhân sự, Quốc hội đã bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức Chủ tịch nước.
Và Quốc hội đã phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng về nhân sự thành viên chính phủ, bảo đảm đúng quy trình thủ tục.
Tại kỳ họp lần này cũng đã biểu quyết thông qua các nghị quyết của Quốc hội về kinh tế, xã hội, ngân sách nhà nước.
Thông qua 9 luật, cho ý kiến về 6 dự án luật khác và phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
CPTPP cùng các văn kiện khác liên quan với sự đồng thuận cao.
Đồng thời tại kỳ họp, Quốc hội đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội tiến hành bầu hoặc phê chuẩn.
Tham gia tiếp thu ý kiến và báo cáo trước cử tri, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Tại kỳ họp lần này, Quốc hội đã thông qua Luật Công an Nhân dân sửa đổi, Luật Đặc xá, Luật Bảo vệ bí mật nhà nước với tỷ lệ tán thành cao.
Đồng ý kéo dài thời gian thực hiện thí điểm cấp thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Theo nghị quyết số 30 2016 QH14 trong thời gian 2 năm kể từ ngày 1 tháng 2 năm 2019.
Và cho ý kiến đối với luật thi hành án hình sự sửa đổi. Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việc Quốc hội thông qua Luật Công an Nhân dân sửa đổi là cơ sở quan trọng giúp lực lượng Công an Nhân dân bố trí sắp xếp cán bộ gần dân.
Bám dân hơn nữa và giải quyết nhiều vấn đề ngay từ cơ sở.

Tội phạm ngày càng tinh vi, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết lực lượng công an sẽ tiếp tục có nhiều giải pháp trong thời gian tới.

bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh việc quốc hội thông qua luật công an nhân dân sửa đổi là cơ sở quan trọng giúp lực cộng đồng